Thực hiện kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn, chất kích thích đối với các tài xế, trong ngày đầu ra quân từ chiều tối qua đến rạng sáng nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh đã phát hiện xử lý 77 trường hợp tài xế vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện và nhiều vi phạm khác.
Lực lượng cảnh sát giao thông lập chốt kiểm tra tại hai tuyến đường cửa ngõ thành phố là quốc lộ 1 và xa lộ Hà Nội.
Hàng chục tài xế container, xe tải, xe ben được kiểm tra chất kích thích bằng các thiết bị chuyên dụng ngay tại chỗ.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ tiếp tục phối hợp với công an quận, huyện tuần tra kiểm soát cơ động, xử lý vi phạm về nồng độ cồn, chất kích thích đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Tiếp đó, tiến hành kiểm tra chất kích thích đối với tài xế lái xe chuyên nghiệp tại các khu vực như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, cảng Cát Lái.